Từ hôm nay ngày 16 tháng 7, Thường trực Hội đồng Nhân dân Tp Hcm sẽ triển khai kênh tiếp nhận thông tin phản ánh của cử tri qua tổng đài 10.
Để tăng cường các giải pháp tiếp nhận thông tin phản ánh, kiến nghị và kịp thời xử lý những vấn đề khó khăn bức xúc của cử tri và người dân địa bàn thành phố.
Đặc biệt là về dịch bệnh Covid-19.
Theo đó, trong thời điểm hiện nay sẽ tập trung nhận những ý kiến, kiến nghị phản ánh của cử tri về công tác phòng chống dịch Covid 19 trên địa bàn thành phố.
Qua đó, chính quyền thành phố sẽ tiếp thu xem xét và triển khai ngay các giải pháp hiệu quả hơn trong phòng chống dịch bệnh và thực hiện các chính sách hỗ trợ.
Cụ thể, cử tri gọi điện thoại trực tiếp đến tổng đài 1022 nhấn phím 1 để thông tin nội dung của mình cần phản ánh, kiến nghị đến Hội đồng Nhân dân tp Hcm.
Khi gọi điện đến tổng đài, cử tri cung cấp đầy đủ các thông tin cá nhân, số điện hoặc địa chỉ thư điện tử cùng với nội dung thông tin phản ánh kiến nghị.
Các thông tin của cử tri sẽ được bảo mật theo quy định.